12 tháng 5, tại trường Đại học Đồng Nai, dự án USAID PATH STEP phối hợp với Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai CDC và phòng khám Green Đồng Nai triển khai sự kiện truyền thông Prep for You, truyền thông về tình dục an toàn, dự phòng HIV và điều trị dự phòng trước phơi nhiễm HIV PrEP cho sinh viên. Tham gia sự kiện có Phó Giáo sư Tiến sĩ Phan Thị Thu Hương, Cục trưởng Cục Phòng chống HIV/AIDS, Bộ Y tế, có bác sĩ Trần Minh Hòa, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai, có tiến sĩ Đinh Quang Minh, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Đồng Nai, bác sĩ Lopa Pasu, Cố vấn y tế cao cấp Văn phòng Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ Việt Nam. Tham gia sự kiện còn có tiến sĩ Kimberly Green, Giám đốc toàn cầu của PATH về HIV và Lao, Giám đốc dự án STEP, ông Lê Minh Thành, CEO Glink Việt Nam, đại diện cơ quan kiểm soát bệnh tật CDC, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, cùng đại diện các phòng thuộc Cục Phòng chống HIV/AIDS, đại diện USAID, tổ chức PATH, Glink Việt Nam, các cán bộ đoàn thanh niên, các thầy cô và gần 1.000 học sinh, sinh viên của trường Đại học Đồng Nai. Phát biểu tại sự kiện, Phó giáo sư tiến sĩ Phan Thu Hương, Cục trưởng Cục Phòng chống HIV/AIDS cho biết, trong những năm gần đây, dịch HIV/AIDS đang có xu hướng trẻ hóa và tăng nhanh ở nhóm nam quan hệ tình dục đồng giới nam. Phân tích trong số mới phát hiện nhiễm HIV là nam quan hệ tình dục đồng giới nam cho thấy có sự tập trung cao nhóm đối tượng này là công nhân lao động trong các khu công nghiệp và sinh viên các trường đại học, trung học chuyên nghiệp.
Chuyên khoa 2 Đặng Hà Hữu Phước, Phó Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai và bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Lê Viết Thanh, Giám đốc y khoa hệ thống phòng khám Glinh. Với sự tham gia tích cực, sôi nổi của các em sinh viên, tin chắc rằng những thông tin, kiến thức cực kỳ bổ ích của chương trình sẽ là hành trang rất quan trọng, góp phần bảo vệ sức khỏe, xây dựng tương lai cho các bạn hiện tại và mai sau.